Và được yêu thích nhất của chúng tôi là Kyoho tím và được sử dụng làm rượu vang. Vì vậy, tỉnh Yamanashi chúng tôi cũng là địa điểm sản xuất nho và rượu vang nổi tiếng hàng đầu.
Hàng năm những loại cây trái chĩu quả, du khách trong và ngoài nước lại đổ về đây để tham quan.
Và thưởng thức ngay tại vườn những trái dâu chín mọng, những chùm nho tím ngọt như một trải nghiệm thú vị trong hành trình đến Yamanashi.
Bên cạnh đó, vùng Kofu, thủ phủ của tỉnh Yamanashi nằm cách thủ đô Tokyo khoảng 2 giờ lái xe.
Cũng là nơi có khí hậu ấm áp nên rất thích hợp cho việc trồng nhiều loại cây ăn trái.
Trong đó đặc biệt nhất là cây anh đào Sakuranbo.
Đến đây vào khoảng tháng 7, tháng 8, bạn sẽ choáng ngợp trước những khu vườn anh đào rực rỡ màu đỏ chín mọng trong veo như ngọc nở rộ.
Việc trồng trọt và bảo quản khá công phu để cây anh đào phát triển tươi tốt nên nó có giá khá đắt đỏ.
Chính vì thế mà người Nhật ví trái anh đào là ruby mùa hạ, một thứ đặc sản được yêu thích nhất trên toàn nước Nhật.
Bên cạnh bán trái cây, các nhà vườn còn mở cửa cho khách du lịch mua vé vào thăm quan và tự tay hái quả chín.
Việc đưa du khách đến thăm các vườn trái cây.
Cũng là hình thức đem lại lợi nhuận lớn cho người dân ở đây.